Thanh toán gây khó khăn cho lực lượng công an. Hiện 5 đối tượng này đang bị tạm giữ để tiếp tục điều tra mở rộng. Công an huyện Nghi Lộc, Nghệ An cho biết đơn vị vừa phá chuyên án đánh bạc bằng hình thức cá độ bóng đá giải Euro 2000.
Bắt giữ 8 đối tượng trú tại xã Nghi Thái, huyện Nghi Lộc, Nghệ An.
Bước đầu làm rõ từ đầu tháng 5 đến thời điểm bị bắt, các đối tượng đã đánh bạc với số tiền hơn 1,6 tỷ đồng.
Vào tối ngày 8 tháng 7 năm 2021, trong lúc các đối tượng đang bắt kèo trận bán kết Euro giữa đội tuyển Anh và Đan Mạch.
Ban chuyên án chia làm 8 tổ công tác đồng loạt bắt giữ 8 đối tượng đều trú tại xã Nghi Thái, huyện Nghi Lộc về hành vi đánh bạc, thu giữ số tiền 155 triệu đồng.
Một máy tính sách tay, 12 điện thoại di động, 3 xe máy và các tài liệu đồ vật khác có liên quan.
Bước đầu chứng minh số tiền mà các đối tượng giao dịch để đánh bạc bằng hình thức cá độ từ đầu tháng 5.
Thời điểm bị bắt là hơn 1,6 tỷ đồng.
Đối tượng cầm đầu là Đặng Việt Hùng tổ chức nhận các kèo của mỗi trận đấu.
Và trực tiếp thanh toán thắng thua sau khi các trận đấu bóng đá kết thúc cho người chơi.
Với hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản, Phạm Viết Hiếu sinh năm 1989, trú tại thành phố Dĩ An, tỉnh Bình Dương.
Trần Văn Cường sinh năm 1994 và Lương Thế Đạt sinh năm 1992, cùng trú tại thành phố Hồ Chí Minh.
Đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Tri Tôn, tỉnh An Giang khởi tố vụ án, khởi tố bị can và lệnh tạm giam để điều tra.
Theo kết quả điều tra vào ngày 30 tháng 6 năm 2021, bà Huỳnh Thị Ni, trú tại thị trấn Tri Tôn, huyện Tri Tôn, tỉnh An Giang.
Đặt mua sắt phi tại tp hcm với giá trên 103 triệu đồng.
Đến sáng ngày 1 tháng 7, Hiếu cùng Cường và Đạt điều khiển xe ô tô tải cẩu đến công trình xây dựng của bà Ni giao sắt.
Sau khi đếm đủ số lượng sắt trên xe, bà Ni giao trước cho Hiếu 100 triệu đồng.
Khi vừa cầu số sắt xuống thì nhóm thợ xây nhà bà Ni phát hiện số sắt được giao ít hơn số đặt mua.
Nên yêu cầu Hiếu kiểm tra lại.
Thấy sự việc bị bại lộ, Hiếu liền chạy xe lên ô tô cùng Cường và Đạt bỏ chạy.
Sau khi tiếp nhận tin báo, công an huyện Tri Tôn tổ chức lực lượng truy đuổi bắt giữ ba đối tượng cùng phương tiện và tăng vật.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận chỉ mua 200 cây sắt phi 10 và 80, cây sắt phi 18.
Ít hơn số sắt bà Ni đặt mua, rồi dùng thủ đoạn gian dối lừa bà Linh Ni để chiếm đoạt số tiền trên 49 triệu đồng.